Còn tại Quảng Ngãi, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã có buổi tiếp xúc với cử tri phường Trần Hưng Đạo và Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo cử tri kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Theo đó, Quốc hội đã hoàn thành chương trình làm việc của kỳ họp thứ hai với nhiều nội dung quan trọng về đánh giá kết quả kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2000.
Nghị quyết về kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2016-2020. Kỳ họp cũng đã thông qua 3 luật, 11 nghị quyết và cho ý kiến về 14 dự luật khác.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri phấn khởi trước tinh thần đổi mới trong cách thức điều hành và kết quả của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Cử tri cũng kiến nghị đại biểu Quốc hội có ý kiến về một số vấn đề như bất cập giải quyết chế độ đối với người tham gia kháng chiến, giải pháp xử lý triệt để nạn tham nhũng.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của hệ thống bệnh viện.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã giải trình làm rõ những vấn đề cử tri quan tâm, đồng thời tiếp thu gửi đến Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan trung ương giải quyết theo quy định của cử tri.